Hợp tác nâng cao năng lực ứng phó với các tình huống y tế khẩn cấp trong tương lai. Sáng cùng ngày, tại hội nghị cấp cao ASEAN-Australia lần thứ nhất, Thủ tướng Australia Scott Morrison đã đề cập đến một quan hệ đối tác toàn diện được đề xuất trước đó với 10 nước ASEAN.
Ông nhấn mạnh ASEAN là trung tâm của Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương và Australia ủng hộ quan điểm này bằng cả hành động và cam kết.
Thủ tướng Australia cũng đề cập đến các vấn đề như đại dịch COVID-19, tội phạm xuyên quốc gia và an ninh năng lượng, và cho biết nước này sẽ bổ sung thêm khoản hỗ trợ trị giá 124 triệu đô la Mỹ cho các dự án để giải quyết những thách thức này.
Phát biểu tại hội nghị, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đánh giá cao sự trợ giúp của Australia dành cho khu vực và các nước ASEAN, trong đó có Việt Nam, ứng phó dịch bệnh COVID-19.
Thủ tướng nhấn mạnh hai bên cần nỗ lực nối lại các dòng chảy thương mại, đầu tư bị tác động bởi COVID-19.
Thủ tướng hoan nghênh Australia chủ động và tham gia đóng góp trách nhiệm vào các vấn đề liên quan tới hòa bình, ổn định của khu vực, trong đó có vấn đề Biển Đông.
Trên cơ sở đó, Thủ tướng bày tỏ mong muốn Australia tiếp tục ủng hộ nỗ lực của ASEAN gìn giữ hòa bình, ổn định, an ninh, an toàn, tự do hàng hải và hàng không trên Biển Đông.
Đề cao tuân thủ luật pháp quốc tế và UNCLOS năm 1982, thông qua tiến trình ngoại giao thúc đẩy kiềm chế, giải quyết tranh chấp bằng các biện pháp hòa bình.
Vào buổi chiều đã diễn ra hội nghị cấp cao trực tuyến ASEAN Cộng 3 lần thứ 24.
Tại đây, các nhà lãnh đạo đánh giá cao những tiến triển trong hợp tác ASEAN cộng 3, nhất trí dành ưu tiên hợp tác ứng phó đại dịch, giảm thiểu các tác động kinh tế, xã hội, thúc đẩy phục hồi toàn diện hướng tới phát triển bền vững.
Các đối tác Trung Quốc, Nhật Bản và Hàn Quốc khẳng định tiếp tục ủng hộ các sáng kiến của ASEAN về phòng chống COVID-19.
Tiếp tục cung cấp vaccine và các trang thiết bị y tế cho các nước ASEAN, tăng cường hỗ trợ và hợp tác với ASEAN trong các lĩnh vực mới.
Như chuyển đổi số, kinh tế số, thương mại điện tử, thực hiện các mục tiêu phát triển xanh và bền vững.
Tại hội nghị, Thủ tướng Phạm Minh Chính nhấn mạnh, hợp tác ASEAN cộng 3 cần tiếp tục đóng góp tích cực.
Cho duy trì hòa bình, an ninh và ổn định ở khu vực, đồng thời đề nghị các đối tác Trung Quốc, Nhật Bản, Hàn Quốc.
Ủng hộ nỗ lực của ASEAN xây dựng Biển Đông thành vùng biển hòa bình, hữu nghị và hợp tác, khẳng định ASEAN sẵn sàng tham gia.
Đóng góp hỗ trợ tiến trình đối thoại, hợp tác vì hòa bình bền vững, các vấn đề nhân đạo và phi hạt nhân hóa bán đảo Triều Tiên.
Tiếp tục chương trình kỳ họp thứ hai Quốc hội khóa 15.
Vào chiều ngày hôm nay, Quốc hội thảo luận trực tuyến về tình hình thực hiện chính sách chế độ bảo hiểm xã hội.
Quản lý và sử dụng quỹ bảo hiểm xã hội năm 2020.
Việc quản lý và sử dụng quỹ bảo hiểm y tế năm 2020.
Tại phiên thảo luận vấn đề liên quan đến tình trạng doanh nghiệp chậm đóng bảo hiểm xã hội đã được nhiều đại biểu quan tâm cho ý kiến.
Số tiền nợ chậm đóng bảo hiểm xã hội là hơn 15.000 tỷ đồng.
Trong đó, nợ gốc đóng bảo hiểm xã hội bắt buộc tăng 2.000 tỷ đồng so với năm 2019.
Nợ lãi chậm đóng chiếm gần 20% tổng số nợ.
Thảo luận vấn đề này, một số đại biểu cho rằng tình trạng nợ chậm đóng bảo hiểm xã hội có chiều hướng tăng nhanh.
Làm ảnh hưởng nghiêm trọng đến quyền lợi của người lao động và an sinh xã hội.
Đại biểu đề nghị chính phủ, các bộ ngành cần có giải pháp đồng bộ, quyết liệt về vấn đề này.
Hiện nay các quy định của pháp luật chưa phân biệt rõ giữa là trốn đóng và chậm nộp bảo hiểm xã hội.
Nên các doanh nghiệp lợi dụng chây ì, trốn tránh đóng bảo hiểm xã hội.
Làm gia tăng nợ bảo hiểm xã hội, ảnh hưởng trực tiếp đến người hưởng lợi.
Tôi đề nghị Bộ Lao động Thương binh Xã hội tham mưu Quốc hội, Chính phủ xây dựng hành lang pháp lý.
Phân biệt những trường hợp nào là trốn đóng, trường hợp nào là chậm nộp.
Đồng thời là có chế tài mạnh.
Để xử lý nghiêm minh đối với các đơn vị sử dụng lao động hoặc là chậm đóng bảo hiểm xã hội. Các cơ quan tham mưu của Chính phủ cần nghiên cứu các giải pháp như việc phân định các nhóm doanh nghiệp, đơn vị chậm nợ đóng bảo hiểm xã hội do ảnh hưởng bởi các trường hợp bất khả kháng như dịch bệnh, vân vân được hưởng các chính sách hỗ trợ hiện hành và được chậm đóng. Còn đối với các trường hợp cố tình chây ì, kéo dài thời gian chậm đóng, có hành vi trốn đóng, cần áp dụng các biện pháp xử lý vi phạm hành chính.
Sớm có kiến nghị, giải pháp khắc phục việc khó xử lý hình sự khi có dấu hiệu của tội phạm.
Trong khi đó, đại biểu Quốc hội Nguyễn Ngọc Sơn, đoàn Hải Dương nêu quan điểm.
Bảo hiểm xã hội là chính sách trụ cột của hệ thống an sinh xã hội.
Như của để dành, được nhà nước bảo hộ nhằm đảm bảo quyền lợi tốt hơn cho người dân khi hết tuổi lao động.
Đại biểu khuyên người dân không nên nhận bảo hiểm xã hội một lần.
Người lao động lựa chọn hưởng chế độ bảo hiểm xã hội một lần không chỉ ảnh hưởng.
Trực tiếp đến quyền lợi của mình mà còn ảnh hưởng đến mục tiêu, nỗ lực và quyết tâm chính trị của Đảng.
Nhà nước nhằm thực hiện quyền đảm bảo an sinh xã hội của người dân như hiến pháp đã quy định.
Bên cạnh đó, việc nhận bảo hiểm xã hội một lần được coi là lợi trước mắt, hại lâu dài.
Bởi khi lựa chọn hưởng bảo hiểm xã hội một lần, các quyền lợi của người lao động sẽ bị hạn chế hơn rất nhiều so với hưởng lương hưu. Trong điều kiện cuộc sống.
Từ thực trạng trên, đại biểu đề xuất sớm nghiên cứu sửa đổi quy định về hưởng bảo hiểm xã hội một lần.
Theo tinh thần nghị quyết số 28, trong đó hướng đến mục tiêu bao phủ bảo hiểm xã hội toàn dân.
Sửa đổi điều kiện về thời gian tham gia bảo hiểm xã hội tối thiểu để hưởng chế độ hưu trí theo hướng linh hoạt.
Nhằm giảm số lượng người hưởng bảo hiểm xã hội một lần, điều chỉnh cách tính lương hưu.
Bảo đảm kết hợp hài hòa các nguyên tắc đóng hưởng, công bằng, bình đẳng, chia sẻ và bền vững.
Tăng sức hấp dẫn và tính liên kết giữa các chế độ bảo hiểm xã hội để đạt mục tiêu mở rộng diện bao phủ.
Sáng nay tại Hà Nội, Bộ Công an tổ chức hội nghị giao ban để đánh giá tình hình kết quả công tác công an tháng 10 năm 2021.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an chủ trì hội nghị.
Cùng dự hội nghị có các đồng chí trong Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Đại diện lãnh đạo các đơn vị thuộc bộ và Công an thành phố Hà Nội.
Báo cáo tóm tắt tình hình kết quả công tác công an tháng 10 và nhiệm vụ công tác trọng tâm tháng 11 năm 2021 nêu rõ.
Trong tháng, Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an đã tập trung chỉ đạo công an các đơn vị địa phương.
Thực hiện nghiêm túc hiệu quả chỉ đạo của lãnh đạo Đảng, Nhà nước về đảm bảo an ninh quốc gia.
Giữ gìn trật tự an toàn xã hội và phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Nổi bật, lực lượng công an đã chủ động ứng phó, xử lý một số tình huống sau khi nới lỏng giãn cách.
Tại thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh phía Nam, tập trung đấu tranh với tội phạm có tổ chức.
Liên quan tín dụng đen, xiết nợ, đòi nợ thuê, tội phạm cướp, cướp giật, đánh bạc, góp phần xây dựng xã hội an toàn.
Trong tháng đã điều tra khám phá trên 2.700 vụ phạm tội về trật tự xã hội, bắt hơn 5.300 đối tượng.
Triệt phá 80 băng nhóm tội phạm, bắt xử lý 377 vụ, 1.935 đối tượng cờ bạc, phát hiện xử lý 1.734 vụ.
Đối tượng phạm tội vi phạm pháp luật về môi trường, tập trung triệt phá nhiều đường dây buôn bán.
Vận chuyển ma túy lớn xuyên quốc gia, các tụ điểm ma túy phức tạp.
Lực lượng công an cũng đã đẩy nhanh tiến độ điều tra các vụ án kinh tế liên quan chức vụ tham nhũng.
Nhất là các vụ án thuộc diện Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng tiêu cực theo dõi chỉ đạo và.
Dư luận xã hội quan tâm, chỉ đạo công an các địa phương phòng ngừa xử lý tội phạm vi phạm pháp luật.
Liên quan phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Trong công tác quản lý nhà nước về trật tự an toàn xã hội, công an các đơn vị địa phương đã đẩy mạnh.
Triển khai các ứng dụng trên nền tảng cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư, bố trí lực lượng phương tiện.
Đảm bảo trật tự an toàn giao thông, hỗ trợ người dân từ thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh phía Nam di chuyển về quê.
Tăng cường tuần tra kiểm soát, xử lý vi phạm trật tự an toàn giao thông theo chuyên đề.
Nhất là vi phạm nồng độ cồn, sử dụng ma túy, xe chở quá tải quá khổ, phòng chống đua xe trái phép.
Nhất là sau thời điểm giãn cách xã hội.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Bộ trưởng Tô Lâm ghi nhận, biểu dương và chúc mừng những thành tích chiến công mà lực lượng công an.
Nhân dân đã đạt được trong thời gian qua. Bộ trưởng Tô Lâm yêu cầu công an các đơn vị địa phương.
Tập trung điều tra phối hợp, đưa ra xét xử sớm các vụ án điểm liên quan đến công tác phòng chống dịch.
Covid 19, đảm bảo tiến độ điều tra truy tố xét xử các vụ án, xử lý các vụ việc thuộc diện ban.
Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng tiêu cực theo dõi chỉ đạo theo kế hoạch.
Khẩn trương phối hợp đưa ra xét xử đối với các vụ án trọng điểm dư luận xã hội quan tâm.
Bộ trưởng Tô Lâm yêu cầu công an các đơn vị địa phương tập trung bảo vệ tuyệt đối an toàn các.
Mục tiêu công trình trọng điểm, các sự kiện chính trị, văn hóa, xã hội quan trọng của đất nước.
Hoạt động của lãnh đạo Đảng, Nhà nước, các đoàn khách quốc tế, đẩy nhanh tiến độ xây dựng các.
Văn bản quy phạm pháp luật theo chương trình đề ra, thúc đẩy hoàn thiện các đề án dự án lớn.
Trình Bộ Chính trị, Ban Bí thư như đề án quy chế phối hợp giữa Đảng ủy Công an Trung ương với.
Tỉnh, thành ủy về lãnh đạo công tác chính trị, công tác Đảng đối với công an tỉnh, thành phố.
Trực thuộc Trung ương, đề án xây dựng lực lượng công an nhân dân đến năm 2030 cách mạng.
Chính quy, tinh nhuệ, hiện đại. Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị lực lượng công an các cấp tăng cường.
Nắm chắc và dự báo sát tình hình để kịp thời tham mưu với Đảng, Nhà nước các chủ trương chính sách.
Phù hợp, giữ vững an ninh mạng, an ninh nội địa, an ninh xã hội, an ninh kinh tế, an ninh các địa bàn.
Chiến lược, phối hợp thực hiện an dân, an sinh xã hội, phục vụ phục hồi và phát triển toàn diện.
Các mặt đời sống xã hội, chủ động các kế hoạch, phương án phòng ngừa, ngăn chặn tình hình phức.
Tạp về an ninh trật tự, không để hình thành các điểm nóng ngay từ sớm và tại cơ sở.
Công an các đơn vị địa phương tập trung triển khai hiệu quả phương án của Bộ về tăng cường.
Phòng chống tội phạm trong và sau dịch bệnh COVID-19 và thực hiện mục tiêu kéo giảm 5% tội phạm.
Về trật tự an toàn xã hội so với năm 2020, đẩy nhanh tiến độ triển khai phần mềm VNEID.
Ứng dụng cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư vào công tác phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Tăng cường kiểm tra toàn diện cơ sở kinh doanh có điều kiện về an ninh trật tự trong toàn quốc.
Đảm bảo an toàn giao thông, chống ủn tắc tại các chốt kiểm soát dịch và tại các cửa ngõ.
Thành phố lớn dịp cuối năm. Bộ trưởng Tô Lâm yêu cầu công an các đơn vị địa phương tiếp tục.
Thực hiện nghiêm túc các biện pháp phòng chống dịch, quán triệt các chỉ đạo của Trung ương Đảng.
Quốc hội, Chính phủ, Bộ Công an về công tác phòng chống dịch COVID-19 để tổ chức thực hiện có hiệu quả.
Trọng tâm là nghị quyết số 128 ngày 11 tháng 10 năm 2021 của Chính phủ.
Ban hành quy định tạm thời thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Kịp thời phát hiện, xử lý nghiêm hành vi đưa tin giả, phản bác thông tin xuyên tạc, sai trái.
Góp phần định hướng dư luận, tạo sự đồng thuận trong nhân dân.
Chủ động ra soát tình hình sau dịch để có giải pháp đảm bảo an ninh trong công nhân.
An ninh nông thôn trong điều kiện thích ứng an toàn, linh hoạt.
Đối với các địa phương có tình hình dịch bệnh phức tạp, Bộ trưởng Tô Lâm yêu cầu lực lượng công an.
Các đơn vị địa phương tổ chức bảo đảm an ninh trật tự, an toàn giao thông.
Phối hợp đón tiếp các đoàn người dân di chuyển từ các vùng dịch trở về đến khu cách ly an toàn.
Đảm bảo an ninh trật tự các khu cách ly, đồng thời tăng cường công tác quản lý xuất nhập cảnh.
Phối hợp chặt chẽ với bộ đội biên phòng, kiểm soát chặt tuyến biên giới cửa khẩu.
Đường mòn lối mở trên tuyến biên giới, đấu tranh ngăn chặn, xử lý nghiêm, kịp thời, hiệu quả.
Đối với các hành vi tổ chức cho người nước ngoài nhập cảnh trái phép vào Việt Nam.
Người Việt Nam xuất cảnh trái phép ra nước ngoài và tham gia phòng chống dịch COVID-19 ở khu vực biên giới.
Vào sáng ngày hôm nay, Thượng tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an cùng đoàn công tác.
Đã có buổi làm việc tại Công an tỉnh Long An.
Tại buổi làm việc, Công an tỉnh Long An đã báo cáo với đoàn công tác về tình hình rà soát công tác tài chính.
Hậu cần kỹ thuật, công tác phòng chống dịch và đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Theo đó, số vụ phạm pháp hình sự giảm 22.
Tuy nhiên, trong thời gian diễn ra dịch bệnh, tình hình chống người thi hành công vụ tăng với 10 vụ.
Bốn vụ môi giới nhập cảnh trái phép đã bị khởi tố, v v.
Thay mặt lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn ghi nhận và đánh giá cao thành quả phòng chống dịch của Công an.
Tỉnh Long An trong thời gian qua. Thứ trưởng lưu ý, đại dịch còn kéo dài, Đảng ủy, Ban Giám đốc Công an tỉnh Long An cần phát huy những kết quả đã đạt được.
Đồng thời có sự điều chỉnh phù hợp với tình hình dịch theo từng giai đoạn.
Tiếp tục đóng góp cho công tác phòng chống dịch của địa phương, nhanh chóng đưa cuộc sống trở lại bình thường mới.
Cùng ngày, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn đã gặp gỡ, động viên và trao tặng bằng khen của Thủ tướng Chính phủ.
Và Bộ trưởng Bộ Công an chúc mừng các cá nhân, đơn vị đã có thành tích xuất sắc trong công tác phòng chống dịch tại địa phương.
Ghi nhận những thành tích của lực lượng công an tp Hcm trong công tác phòng chống dịch thời gian vừa qua.
Vào chiều ngày hôm nay, tại buổi làm việc với Công an tp Hồ Chí Minh, thừa ủy quyền của Thủ tướng Chính phủ.
Thượng tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an đã tặng bằng khen của Thủ tướng Chính phủ.
Và của Bộ Công an cho các đơn vị cá nhân có thành tích xuất sắc.
Tại buổi làm việc, báo cáo về công tác hậu cần kỹ thuật và phòng chống dịch.
Công an tp Hồ Chí Minh cho biết.
Trong thời gian qua, Công an thành phố đã tham mưu Ủy ban nhân dân thành phố các biện pháp phòng chống dịch.
Đấu tranh xử lý nghiêm các hành vi đầu cơ trục lợi, tiêu cực, vi phạm trong lĩnh vực y tế.
Triển khai nhiều văn bản cho công an các đơn vị và các sở ban ngành để trao đổi.
Chỉ đạo và triển khai các biện pháp kiểm soát dịch trên địa bàn thành phố.
Cơ bản giữ vững tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Công tác tài chính được triển khai nghiêm túc, đúng quy định.
Trong bối cảnh khó khăn chồng chất, Công an Thành phố Hồ Chí Minh đã thể hiện bản lĩnh vì nhân dân phục vụ.
Khẳng định vị trí của lực lượng nòng cốt xung kích trong cuộc chiến chống dịch.
Dù có không ít mất mát hy sinh, nhiều cán bộ chiến sĩ bị nhiễm bệnh khi làm nhiệm vụ.
Ghi nhận sự đóng góp đó, thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương.
Thượng tướng Nguyễn Văn Sơn đã trao tặng bằng khen cho các đơn vị cá nhân có thành tích xuất sắc trong phòng chống dịch.
Đây là sự tôn vinh kịp thời của chính phủ đối với những nỗ lực của Công an Thành phố Hồ Chí Minh giữ bình yên cho người dân.
Hôm nay 27 tháng 10, ngày truyền thống lực lượng pháp chế công an nhân dân.
Là đơn vị tham mưu chiến lược giúp Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Cấp ủy Đảng, thủ trưởng công an các đơn vị địa phương trong công tác pháp luật.
Tăng cường pháp chế xã hội chủ nghĩa trong công an nhân dân.
Trong 46 năm qua, lực lượng pháp chế Công an Nhân dân đã có nhiều nỗ lực cố gắng.
Góp phần quan trọng vào sự nghiệp bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Đấu tranh phòng chống tội phạm và xây dựng lực lượng công an nhân dân trong sạch vững mạnh.
Công tác công an trong tình hình mới tiếp tục đặt ra những thách thức, nhiệm vụ sẽ nặng nề hơn.
Và đây cũng là lửa thử vàng đối với đội ngũ cán bộ chiến sĩ làm nhiệm vụ pháp chế trong công an nhân dân.
Tám luật, một nghị quyết liên quan đến công tác công an.
Đã được Quốc hội khóa 14 thông qua tại các kỳ họp thứ 10.
Trong đó có luật cư trú năm 2020, luật phòng chống ma túy năm 2021, những đạo luật quan trọng mang tính đột phá.
Để lực lượng công an nhân dân thực hiện tốt nhiệm vụ phòng ngừa, đấu tranh, chống vi phạm pháp luật.
Và tham gia xây dựng chính phủ điện tử, chính phủ số, xây dựng lực lượng công an nhân dân chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Bộ Công an cũng được phân công chủ trì xây dựng, trình Chính phủ ban hành 9 nghị định quy định chi tiết.
Thi hành các luật: Luật Công an Nhân dân năm 2018, Luật Cư trú năm 2020, Luật Phòng cháy và chữa cháy.
luật thi hành án hình sự năm hai nghìn mười bốn
chỉ tính riêng từ đầu năm hai nghìn hai mươi một đến ngày mười chín hai nghìn hai mươi một bộ trưởng bộ công an đã ký ban hành tám mươi bảy thông tư quy định
Đến ngày 10 tháng 9 năm 2021, Bộ trưởng Bộ Công an đã ký ban hành 87 thông tư quy định về các lĩnh vực liên quan đến an ninh trật tự, công tác tham mưu trong lĩnh vực pháp chế.
Bởi vậy cũng nặng nề và đòi hỏi việc đánh giá tác động thực tiễn phải thực sự sát và đúng.
Không những là những văn bản quy phạm pháp luật của lực lượng công an.
Mà còn tham gia vào cái tiến trình xây dựng các văn bản pháp luật của các bộ ban ngành khác.
Có liên quan tới công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Và cái kết quả nổi bật nhất có thể nói là gì, là cái tính chủ động và sáng tạo.
Trong cái việc mà chúng ta đánh giá những cái tác động xã hội, cái thực tiễn xã hội đang diễn ra.
Và từ đó là chúng ta xác định được cái yêu cầu cần phải điều chỉnh.
Cần phải xây dựng những cái văn bản pháp luật mới hoặc là sửa những văn bản pháp luật mà không còn phù hợp nữa.
Một là anh phải có kiến thức thực tiễn.
Hai là anh phải có một cái nền tảng khoa học.
Pháp lý rất là sâu sắc.
Ba là anh hiểu được cái quan điểm chỉ đạo.
Đặc biệt là từ những chỉ đạo có thể là một trong hai chữ trong văn kiện.
Nhưng anh phải hiểu nội hàm cái đó như thế nào để chúng ta xây dựng.
Nữa là tinh thần lắng nghe, rồi kỹ thuật soạn thảo.
Để chúng ta làm sao khi văn bản luật ra nó thể hiện là chung cho cả xã hội.
Không chỉ là nhiệm vụ xây dựng pháp luật.
Việc tổ chức thi hành phổ biến giáo dục pháp luật.
Nhằm đưa luật đi vào thực tiễn đời sống cũng rất quan trọng.
Ngày 18 tháng 10 năm 2021, Thủ tướng Chính phủ đã phê duyệt đề án.
Nâng cao hiệu quả công tác phổ biến giáo dục pháp luật gắn với vận động quần chúng nhân dân.
chấp hành pháp luật tại cơ sở của lực lượng công an nhân dân giai đoạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi bảy
Mục đích là nâng cao hiệu quả phòng ngừa tội phạm, tái phạm tội.
Và các hành vi vi phạm pháp luật khác do thiếu hiểu biết pháp luật.
Việc tuyên truyền, phổ biến pháp luật sẽ được ưu tiên thực hiện.
Tại các địa bàn vùng sâu, vùng xa, vùng có đồng bào dân tộc thiểu số.
Địa bàn trọng điểm phức tạp về an ninh trật tự.
Công tác phổ biến giáo dục pháp luật là một công tác rất là quan trọng.
Đây là biện pháp phòng ngừa xã hội để mà trong đấu tranh phòng chống tội phạm.
Vì khi mà tất cả người dân mà nắm và hiểu được pháp luật.
Thì cái mức độ vi phạm pháp luật sẽ hạn chế.
Trước hết thì chúng ta phải lựa chọn về đối tượng.
Lựa chọn về vùng miền đặc thù để mình phổ biến cái văn bản quy phạm pháp luật đến người dân cho phù hợp.
Mọi cái công việc liên quan đến xây dựng pháp luật, tổ chức thực thi pháp luật.
Kiểm tra việc thi hành pháp luật thì cũng đã được cái lực lượng pháp chế trong Công an Nhân dân thực hiện tốt.
Xây dựng cái đội ngũ cán bộ của lực lượng pháp chế Công an Nhân dân thì từ bộ.
Cho đến công an các địa phương cũng được hoàn thiện.
Lực lượng pháp chế.
Công an nhân dân có một đội ngũ cán bộ có được đào tạo một cách rất cơ bản.
Không những nắm vững những vấn đề luật pháp của trong nước.
Luật pháp chuyên ngành lực lượng công an, chuyên ngành về hình sự.
Về tổ chức điều tra hình sự, về tố tụng hình sự.
Và nắm vững rất nhiều những lĩnh vực pháp luật khác trong nhà nước.
Không những những vấn đề của luật pháp trong nước mà luật pháp quốc tế.
Cũng đã được thể hiện cái vai trò này.
Sự nghiệp bảo vệ an ninh quốc gia, đảm bảo trật tự an toàn xã hội.
Đấu tranh phòng chống tội phạm, xây dựng nhà nước Việt Nam pháp quyền xã hội chủ nghĩa của nhân dân.
Do nhân dân vì nhân dân trong thời kỳ hiện đại hóa và hội nhập quốc tế.
Đang tạo ra những cơ hội thuận lợi lớn, nhưng cũng đặt ra những yêu cầu.
Thách thức mới cho lực lượng pháp chế công an nhân dân.
Đòi hỏi sự nỗ lực, trách nhiệm cao hơn của mỗi cán bộ chiến sĩ.
Tiếp tục khẳng định truyền thống cán bộ pháp chế, giỏi nghiệp vụ.
Giàu kinh nghiệm thực tiễn và sáng tạo trong công tác tham mưu. Trong phần tiếp theo của bản tin, hôm nay Thành phố Hồ Chí Minh tổ chức tiêm thí điểm vaccine phòng COVID-19 cho hơn 1.000 học sinh khối lớp 12 tại huyện Củ Chi và quận 1. Số ca mắc và tử vong do COVID-19.
Thông tin cập nhật về tình hình dịch bệnh COVID-19 trong nước.
Trong ngày hôm nay, cả nước có 2.024 bệnh nhân COVID-19 khỏi bệnh.
Nâng tổng số ca được điều trị khỏi là 812.314 trường hợp.
Trong ngày hôm nay cũng đã có hơn 1 triệu liều vaccine COVID-19 được tiêm.
Như vậy là tổng số liều vaccine đã được tiêm là gần 76 triệu liều.
Trong đó tiêm mũi 1 là gần 54 triệu liều, tiêm mũi 2 là hơn 22 triệu liều.
Tính từ 17 h ngày hôm qua 26 tháng 10.
Cho đến 17 giờ chiều ngày hôm nay.
Trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh covid mười chín ghi nhận 4.411 ca nhiễm mới.
Trong đó có 7 ca nhập cảnh và 4.404 ca ghi nhận trong nước.
Tăng 812 ca so với ngày trước đó.
Tại 47 tỉnh thành phố có 2.052 ca trong cộng đồng.
Trong khi đó tại thành phố Hồ Chí Minh.
Địa phương này đã tổ chức tiêm thí điểm vaccine phòng covid mười chín.
Cho hơn 1.000 học sinh khối lớp 12.
Của trường Trung học phổ thông Củ Chi, huyện Củ Chi và Trung học phổ thông Lương Thế Vinh, quận 1.
Công tác tiêm chủng được chuẩn bị kỹ lưỡng và diễn ra an toàn, đảm bảo quy định phòng chống dịch.
Ủy ban nhân dân tp Hồ Chí Minh cho biết tính đến thời điểm này.
Thành phố đã tiêm được hơn 13 triệu liều vaccine covid mười chín và an toàn tuyệt đối.
Sau khi thí điểm ở hai điểm tiêm này.
Thành phố Hồ Chí Minh sẽ tổ chức rút kinh nghiệm triển khai tiêm chủng đại trà cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi.
Trên tinh thần tự nguyện.
Số lượng dự kiến khoảng
Chiều ngày hôm nay, Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã ban hành văn bản về việc mở cửa hoạt động kinh doanh dịch vụ ăn uống.
Trong đó cho phép các cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống được phục vụ tại chỗ kể từ ngày mai ngày 28 tháng 10.
Nhưng không bán, không để khách sử dụng đồ uống có cồn tại quán.
Từ ngày mai, các cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống được phục vụ tại chỗ.
Và phải đảm bảo các điều kiện an toàn phòng dịch.
theo bộ tiêu chí đại dịch
ubnd tp hcm đã đảm bảo các điều kiện an toàn trong phòng chống dịch covid mười chín
Đối với hoạt động kinh doanh dịch vụ ăn uống trên địa bàn tp hcm.
Ubnd tp Hcm cũng yêu cầu các nhà hàng, các quán phải đóng cửa trước 21 giờ hàng ngày.
Công suất tối đa được duy trì từ 50% trở xuống.
Ngoài ra, các nhà hàng, quán ăn tại chỗ không được kinh doanh đồ uống có cồn.
Trừ quận 7 và thành phố Thủ Đức.
thời gian thí điểm đến ngày mười năm tháng mười một
Sau khi thí điểm, chủ tịch hai địa phương này đánh giá rút kinh nghiệm.
Đề xuất Ủy ban Nhân dân tp Hcm nhân rộng sang các địa bàn khác.
Một số tin an ninh trật tự đáng chú ý.
Vào khoảng 11 giờ trưa ngày hôm nay, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hậu Giang.
Đã bắt quả tang đối tượng Nguyễn Hoàng Hôn sinh năm 1989.
Trú tại ấp 11 thị trấn Vĩnh Viễn, huyện Long Mỹ, tỉnh Hậu Giang.
Giả danh trung tá công an đang nhận tiền của một người dân để làm thủ tục tranh chấp đất đai.
Làm việc với cơ quan công an.
Bước đầu Hôn khai nhận vào khoảng cuối tháng 9.
Qua mối quan hệ cá nhân, Hôn gặp một người đàn ông ở phường 7 thành phố Vị Thanh.
Và xưng là Phó trưởng phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Hậu Giang.
Hứa sẽ giúp người này làm các thủ tục liên quan đến tranh chấp đất đai với giá là 60 triệu đồng.
Cho đến ngày hôm nay, Hôn đã yêu cầu người này đưa trước 5 triệu đồng.
Tại một quán cà phê tại phường 7 thành phố Vị Thanh, tỉnh Hậu Giang.
Để đi công tác ở tỉnh Cà Mau thì đã bị bắt quả tang.
Hôn cũng khai nhận thêm vẫn với thủ đoạn giả danh công an.
Đối tượng đã nhận 2 triệu đồng của một người phụ nữ ở thành phố Vị Thanh.
Để giúp làm thủ tục ly hôn vào tháng 9 năm 2021.
Nhưng sau khi nhận tiền thì đã không thực hiện.
Hôn là đối tượng có 3 tiền án về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Và một tiền án về tội lạm dụng chiếm đoạt tài sản, vừa mới ra tù tháng 2 năm 2021.
Đã từng có hai tiền án với 10 năm tù giam về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Đối tượng Đỗ Thị Hằng sinh năm 1970 ở thị trấn Đạo Đức, huyện Bình Xuyên, tỉnh Vĩnh Phúc.
Vẫn tiếp tục phạm tội. Với hành vi mua bán trái phép chất ma túy của Hằng.
Đã bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Vĩnh Phúc bắt quả tang.
Cụ thể, tại địa bàn xã Thái Hòa, huyện Lập Thạch, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an tỉnh Vĩnh Phúc bắt quả tang Hằng khi đang tàng trữ hai túi ni lông bên.
Bên trong có đựng 605 gam tinh thể dạng đá màu trắng.
Hai hộp trụ hình tròn bên trong đựng hai viên nén hình cầu màu đen có khối lượng gần 8 gram.
Hằng khai số tang vật trên là ma túy tổng hợp đối tượng vừa mua được với mục đích đem về bán lại kiếm lời.
Nhưng chưa bán được thì đã bị bắt giữ.
Cùng ngày, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Phúc đã khám xét khẩn cấp.
Tại phòng trọ của Hằng tại thị trấn Đạo Đức, huyện Bình Xuyên, phát hiện một túi ni lông.
Bên trong có chứa hơn 71 gam chất dẻo màu đen nghi là ma túy.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Phúc đã tạm giữ hình sự Đỗ Thị Hằng để tiếp tục điều tra vụ án.